Từ ngày 1 tháng 4, tỉnh Phú Yên đã chuẩn bị nguồn hàng dự trữ bình ổn thị trường.
và triển khai phân phối hàng hóa trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thời gian triển khai chương trình dự kiến đến ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Các nhóm hàng tiêu dùng thiết yếu cần dự trữ bình ổn thị trường.
Gồm gạo, mì tôm, đường, dầu ăn, bột nêm, sữa, thịt các loại và rau củ quả.
Tỉnh hiện nay có khoảng 12 doanh nghiệp cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Có khả năng đáp ứng nhu cầu hàng hóa thiết yếu cho thị trường với tổng kinh phí khoảng 17 tỷ đồng.